Lễ khai mạc Hội chợ Nông nghiệp Quốc tế Việt Nam năm 2020 đã diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Hội trợ Nông nghiệp Quốc tế Việt Nam 2020 với chủ đề ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp.
Đã thu hút hơn 250 gian hàng của gần 100 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia.
Đây là hội chợ được tổ chức định kỳ hàng năm, góp phần hỗ trợ nông dân và các đơn vị doanh nghiệp.
Quảng bá thương hiệu sản phẩm và tạo cơ hội tìm kiếm khách hàng mới tiềm năng.
Đồng thời giúp nông dân và các đơn vị doanh nghiệp có cơ hội giao lưu.
Xúc tiến hợp tác đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh việc trưng bày, giới thiệu nhiều sản phẩm nông, lâm, thủy sản, giống cây trồng vật nuôi.
Vật tư nông nghiệp, còn có các hoạt động hội thảo, tọa đàm, hội nghị kết nối giao thương.
Nhằm kết nối cung cầu, xúc tiến đầu tư thương mại, thúc đẩy mở rộng hợp tác kinh doanh.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp. Hội chợ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 11.